Chủ động phòng chống dịch bệnh viêm phổi cấp. Cảnh giác không để sập bẫy tín dụng đen qua mạng trong những ngày Tết.
Nhiều siêu thị và chợ truyền thống đã hoạt động trở lại phục vụ người dân.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân ngày 27 tháng 1, mùng 3 Tết.

cảnh giác không để sập bẫy tín dụng đen qua mạng trong những ngày tết

cảnh giác không để sập bẫy tín dụng đen qua mạng trong những ngày tết
nhiều siêu thị và chợ truyền thống đã hoạt động trở lại phục vụ người dân
cảnh giác không để sập bẫy tín dụng đen qua mạng trong những ngày tết
nhiều siêu thị và chợ truyền thống đã hoạt động trở lại phục vụ người dân

nhiều siêu thị và chợ truyền thống đã hoạt động trở lại phục vụ người dân
cảnh giác không để sập bẫy tín dụng đen qua mạng trong những ngày tết
nhiều siêu thị và chợ truyền thống đã hoạt động trở lại phục vụ người dân
cảnh giác không để sập bẫy tín dụng đen qua mạng trong những ngày tết
nhiều siêu thị và chợ truyền thống đã hoạt động trở lại phục vụ người dân

cảnh giác không để sập bẫy tín dụng đen qua mạng trong những ngày tết
Vướng vào vòng lao lý vì sức ép phải trả nợ, mất cơ hội ở gần những người thân yêu vào những ngày Tết đến xuân về.
Bị bắt vào những ngày giáp Tết vì ăn trộm hai chiếc máy bơm, đối tượng Phan Xuân Hùng khai nhận với cơ quan điều tra.
Trước đây, do cần tiền đã vay qua mạng trực tuyến số tiền là 28 triệu đồng.
Tuy nhiên đã trả gốc và lãi gần một năm nhưng số tiền phải trả vẫn còn trên 50 triệu đồng.
Bí bách, túng quẫn vì bị thúc ép trả nợ, Phan Xuân Hùng đã vướng vào vòng lao lý, đi trộm cắp để có tiền trả nợ.
Bi kịch càng lớn hơn khi hai đứa con nhỏ của đối tượng đã phải để ông bà chăm sóc.
Khi con nợ chưa có tiền để trả nợ theo cam kết, các đối tượng thường nhắn tin, gọi điện để khủng bố tinh thần hoặc đe dọa.
Thậm chí chúng cùng với các đối tượng mang tiền án tiền sự, đối tượng xăm trổ ngoài xã hội kéo tới nhà con nợ để gây sức ép nhằm trả nợ.
Và thực hiện các hành vi như xiết nợ, đe dọa, ném chất bẩn, chất thải vào nhà.
Thậm chí hành hung con nợ để đòi tiền và buộc con nợ phải chịu lãi suất cắt cổ.
Có hoạt động cho vay trả góp với hình thức là góp hàng ngày 10 triệu thì trả góp.
Nó có hai mức: 200.000 một ngày trong vòng là 60 ngày, 300.000 một ngày trong vòng là 40 ngày.
Cái hệ lụy cuối cùng á, thì nói chung là đối với những người vay thì ảnh hưởng rất nhiều về kinh tế, rồi về tình cảm gia đình, rồi liên quan đến an ninh trật tự.
Mặc dù lực lượng chức năng đã kiên quyết đấu tranh với nạn tín dụng đen, tuy nhiên bằng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Các đối tượng hoạt động ở lĩnh vực này vẫn tìm mọi cách để lách luật khi làm thủ tục cho vay.
Cơ quan công an tiếp tục khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác, tìm hiểu kỹ thông tin khi tiếp cận với loại hình tín dụng đen.
Nên cân nhắc lựa chọn ngân hàng hay công ty tín dụng hợp pháp với mức lãi suất phù hợp để không bị rơi vào những cạm bẫy mà các tổ chức cho vay nặng lãi đã giăng sẵn.
Tiếp tục những nội dung đáng chú ý khác về thị trường trong những ngày Tết Nguyên đán.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm qua 26 tháng 1, tức ngày mùng 2 Tết thì thị trường.
Đã sôi động hơn so với ngày mùng 1 Tết.
Thế nhưng hoạt động mua bán hàng hóa vẫn còn rất ít do đầu năm người dân chủ yếu đi lễ chùa và đi chơi Tết.
Còn trong ngày hôm nay, ngày mùng 3 Tết, hoạt động mua bán hàng hóa đã sôi động hơn ngày mùng 2 Tết rất nhiều.
Các chợ dân sinh đã bắt đầu bán hàng trở lại phục vụ cho người dân.
Chủ yếu tập trung vào các mặt hàng là rau xanh, thịt cá.
Giá bán thì có xích nhích nhẹ hơn so với dịp giáp Tết.
Một số siêu thị mở cửa xuyên Tết như là Aeon Mall, Circle K và một số siêu thị khai trương sáng ngày mùng 2 Tết như siêu thị Big C, Sài Gòn Co-op nên đã phục vụ tốt nhu cầu tham quan và mua sắm của người dân.
Giá các mặt hàng tại các siêu thị nhìn chung ổn định so với thời điểm trước Tết.
Tại các chợ truyền thống, một số tiểu thương đã bày bán các mặt hàng hoa quả phục vụ cho việc dâng lễ đầu năm và bắt đầu bán rau xanh, thực phẩm tươi sống trở lại, chủ yếu là cá, thịt lợn, thịt bò.
Nhìn chung các mặt hàng được tiêu thụ chủ yếu là các mặt hàng như rau xanh, thủy sản, hoa quả tươi.
Giá cả hàng hóa ổn định, đáp ứng yêu cầu của người dân.
Riêng giá dịch vụ trông giữ xe, dịch vụ ăn uống ở các điểm danh lam thắng cảnh, đình chùa, các điểm vui chơi có cao hơn so với ngày thường.
Sáng nay mùng 3 Tết, lễ hội ra quân nghề cá được Ủy ban nhân dân huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi tổ chức sôi nổi, thu hút hàng ngàn người dân ở xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ tham dự.
Tiếng hò reo rộn ràng khí thế của các ngư dân khi đoàn tàu gần 20 chiếc tàu hồ hởi vươn khơi, báo hiệu mùa biển an lành trong năm mới.
Như đã thành lệ từ bao đời nay của người dân Sa Huỳnh, Phổ Thạnh, không ai bảo ai, cứ đến mùng 3 Tết, bà con ở xã Phổ Thạnh và các xã lân cận đều tụ họp đông đủ từ sáng sớm ở cửa biển Sa Huỳnh để tham gia vào lễ hội quan trọng nhất trong năm, đó là lễ hội ra quân nghề cá.
Không khí trong lành, pha chút nắng ấm áp của ngày đầu năm đã tạo nên không.
Khí rộn ràng của làng cá Sa Huỳnh trong ngày diễn ra lễ hội. Các bô lão đại diện cho cộng đồng ngư dân mặc áo dài, khăn đóng, khấn cầu, mong một năm mưa thuận gió hòa, lộc biển dồi dào về với ngư dân trong xã. Cả hàng trăm năm, trên trăm năm thì đời đó miết kéo dài miết cái mùng 3 tháng giêng thì hàng năm ngư dân thì mong muốn cho yên biển lặng, làm ăn đạt nhiều kết quả. Thì nói chung là mong muốn của nhân dân là vậy, thì là thuận lợi rồi phù hộ cho ngư dân tai qua nạn khỏi, làm ăn thành đạt.
Lễ hội ra quân nghề cá Phổ Thạnh là hoạt động mang đậm nét truyền thống của bà con ngư dân địa phương, thể hiện tâm linh của nghề biển, giúp bà con yên tâm ra khơi bám biển, khai thác đánh bắt được nhiều tôm cá.
Sau phần lễ, phần hội được diễn ra hoành tráng với những tiết mục truyền thống của người dân miền biển.
Những lời ca cất lên mang giai điệu của thể loại hát.
Bả Trạo, hát sắc bùa đều hướng đến mong muốn cầu mong trời yên biển lặng, đời sống ngư dân địa phương ngày càng khấm khá. Họ kêu là bả trạo.